Tâm huyết, năng động, sáng tạo, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao, đó là những đức tính của đại úy quân nhân chuyên nghiệp Trần Hoàng Hà, Phòng Chính trị Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Bạc Liêu.
Chị còn được đồng chí và đồng đội trong đơn vị nể phục và yêu thương bởi sự nhiệt tình, cống hiến cho các hoạt động phong trào trong hàng chục năm qua.
Và trong ngày đặc biệt dành cho phụ nữ hôm nay, mời quý vị cùng đến thăm người nữ quân nhân của tỉnh Bạc Liêu này.
Tốt nghiệp chuyên ngành xã hội học, trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn Tp Hcm năm 2003. Năm 2000.
Năm, cô sinh viên Trần Hoàng Hà lên đường nhập ngũ và được giao nhiệm vụ là trợ lý tuyên huấn Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Bạc Liêu.
Với năng khiếu và thế mạnh trong công tác phong trào nên chị luôn được đơn vị tin tưởng.
Nếu ở đơn vị, người ta biết đến một Trần Hoàng Hà đầy nhiệt huyết, sáng tạo.
Tiên phong trong các mặt công tác, thì khi cởi bỏ lớp áo quân nhân.
Chị lại là một người cháu, người con ngoan hiền và là một người vợ, người mẹ đảm đang, hết mực yêu chồng thương con.
Một ngày của chị bắt đầu từ rất sớm và kết thúc khi mọi người đã chìm vào giấc ngủ.
Thật ra cái phần lớn nhất là gia đình.
Khi mà viết một cái kịch bản mà đang viết nửa chừng vậy đó thì ông già cứ nhập viện hoài.
Thì quá trình ba đi viện thì cứ lo cho ba.
Lo cho ba xong rồi.
Cái tâm lý nó không có tư tưởng để mà nó viết.
Thì cứ ngưng lại.
Ngừng lại thì có khi kéo dài 2-3 đêm, 3-4 đêm luôn.
Có những đêm là thức gần trắng đêm để làm sao mà mình tập trung để mình viết được, hoàn thành cho cái kịch bản tốt nhất.
Nhằm tham gia đạt cái kết quả cao nhất.
Đi làm suốt vậy đó.
Rồi về chạy về tới nhà thì phải tiếp bác.
Về tới nhà thì thấy công chuyện gì đó thì nhào vô làm tiếp.
Thì bác thấy thì cũng lo cho nó lắm.
Nó cực nhưng mà bác thấy nó làm thành công bác mừng.
Chứ không có buồn.
Còn động viên cho nó đi làm á.
Những năm qua, phong trào văn hóa văn nghệ của Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Bạc Liêu.
Luôn là một trong những đơn vị tốt đầu của quân khu 9.
Nhiều năm qua, chị đã liên tiếp nhận bằng khen do Bộ Quốc phòng, quân khu trao tặng.
Vì có thành tích xuất sắc trong các phong trào.
Hy vọng sự đầu tư kỹ lưỡng cùng với đam mê.
Và nhiệt huyết của người nữ quân nhân này.
Sẽ giúp chị và đơn vị tiếp tục tỏa sáng.
Như những phẩm chất của chính con người của chị.
Người phụ nữ giỏi việc nước, đảm việc nhà.
Ở Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Bạc Liêu.